Quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã phóng khoảng 200 đạn pháo ra vùng biển phía tây của nước này trong sáng nay.
Sau vụ việc thì Hàn Quốc ban bố lệnh sơ tán đối với thêm một đảo biên giới, đồng thời cảnh báo sẽ có hành động đáp trả tương xứng.
Theo hãng tin Yonhap, người dân ở cả hai đảo biên giới phía Tây là Yeonpyeong và Baengnyeong đều đã nhận được lệnh sơ tán theo yêu cầu từ phía quân đội.
Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân cho biết phát hiện các loạt đạn pháo từ mũi Yangsan và mũi Deungsan đều ở các vùng biển Tây Nam của Triều Tiên trong khoảng thời gian từ 9 đến 11 giờ sáng ngày 5 tháng 1.
Không ghi nhận báo cáo về thiệt hại do vụ bắn đạn pháo đối với người dân và quân đội Hàn Quốc.
Hàn Quốc hối thúc Triều Tiên dừng ngay lập tức các hành động này.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng Hàn Quốc và Mỹ, quân đội Hàn Quốc đang theo dõi, giám sát những hành động liên quan và sẽ triển khai biện pháp tương xứng.
Theo các quan chức Hàn Quốc, quân đội nước này đang lên kế hoạch triển khai diễn tập bắn đạn thật trên các đảo biên giới Tây Bắc ở biển Hoàng Hải trong ngày 5 tháng 1 sau hành động bắn đạn pháo của Triều Tiên.